Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã kết thúc điều tra giai đoạn 1, truy tố và xét xử 26 bị can về ba nhóm tội danh gây tổng thiệt hại hơn 3.600 tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra giai đoạn 2 của vụ án xảy ra tại DAB, vào ngày 24 tháng 12 vừa qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố 6 vụ án và khởi tố 10 bị can, cụ thể như sau.

Việc mà thời gian mà hàng hóa xuất khẩu đi nước ngoài.
Sau khi lấy trộm hàng hóa, các đối tượng tiếp tục điều khiển xe đưa container đi đến cảng.
Và xuất ra nước ngoài theo đúng lịch trình.
Đến khi sự việc bị phát hiện, hàng hóa không còn như ban đầu.
Lúc này các đối tượng cũng đã cao chạy xa bay.
Những tưởng việc sử dụng hồ sơ giả để xin việc.
Sau khi thực hiện hành vi trộm cắp rồi bỏ trốn thì sẽ không bị phát hiện ra tung tích thật.
Các đối tượng đã liên tục thực hiện nhiều vụ trộm số lượng lớn hàng hóa là quần áo, giày xuất khẩu.
Lúc này, hành tung của các đối tượng cũng dần được đưa ra ánh sáng.
Vào khoảng 18 h ngày 17 tháng 10 năm 2015.
Tại một kho hàng thuộc phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang ba đối tượng.
Vương Công Tuấn sinh năm 1982, quê Nghệ An.
Bùi Trung Hiếu sinh năm 1988, quê Hà Tĩnh.
Và Huỳnh Văn Tý sinh năm 1993.
Quê ở Đồng Tháp, đang lấy trộm từ container 199 thùng hàng.
Chứa hơn 2.700 đôi giày hiệu Puma trị giá khoảng 800 triệu đồng.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận cũng với thủ đoạn như trên.
Đã thực hiện 4 vụ trộm khác với giá trị hàng hóa ước tính khoảng 11,5 tỷ đồng.
Tiếp tục mở rộng điều tra, lực lượng công an phát hiện một nhóm đối tượng khác.
Gồm Nguyễn Bá Hải, Bùi Quang Hòa, sinh năm 1982, quê ở tỉnh Thanh Hóa.
Đào Đức Cường sinh năm 1983, quê Yên Bái.
Trương Xuân Toan sinh năm 1967, quê Bình Phước đã bàn bạc cùng nhau.
Thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản trong container hàng của các công ty doanh nghiệp.
Với giá trị hàng hóa hơn 4,4 tỷ đồng.
Số tiền này các đối tượng chia nhau tiêu xài cá nhân.
Mấy anh em bàn nhau từ một tuần trước là Hiếu nhận xe chạy.
Sau khi Hiếu có hàng thì báo cho tôi.
Sau khi Hiếu nhận xe chạy và có hàng.
Hàng từ Bình Phước về.
hàng từ bình phước về
Về tới Bình Hòa này thì Hiếu gọi điện.
Tôi ra tôi đón xe của Hiếu vào.
Trong khi xuống hàng thì lực lượng chức năng ập vô bắt.
Bắt quả tang tôi với lại Hiếu là rút ruột hàng container.
Nhằm kịp thời khen thưởng động viên thành tích phá án của công an các đơn vị.
Bộ Công an đã gửi.
Thư khen và trao thưởng nóng 10 triệu đồng cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Đã có thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt xóa chuyên án.
Qua đó góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, các doanh nghiệp yên tâm sản xuất.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý từ Trà Vinh.
Một vụ tai nạn lao động đã xảy ra tại trạm bơm nước thô của công ty nhiệt điện Duyên Hải.
Trên địa bàn huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh làm 4 công nhân tử vong.
Nạn nhân là các nam công nhân có độ tuổi từ 26 đến 30.
Trú tại huyện Duyên Hải và Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Vụ tai nạn xảy ra trong lúc các công nhân này tiến hành hút bùn tại hố nước chạm bơm.
Theo nhân chứng tại hiện trường, khi thấy một công nhân bị ngạt khí.
Các công nhân khác lần lượt ứng cứu nhưng bất thành.
Nguyên nhân ngạt khí có thể là do chiếc máy hút bùn được đặt quá sâu dưới hố.
Trong khi khu vực miệng hố khá nhỏ, dẫn tới làm tăng khí thải kết hợp với lượng khí thải có sẵn trong hồ chứa.
Sau khi sự việc xảy ra, bốn nạn nhân đã được đưa lên khỏi hố và sơ cấp cứu tại chỗ.
Sau đó chuyển đến bệnh viện nhưng đáng tiếc là không qua khỏi.
Theo dự báo thì trời sẽ chuyển rét, rét đậm rét hại sẽ kéo dài từ đêm nay cho đến hết kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2024.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào sáng ngày 27 tháng 12.
Một đợt gió mùa đông bắc.
Rất mạnh đã tăng cường xuống nước ta và bắt đầu ảnh hưởng đến vùng núi phía Bắc.
Theo dự báo, ngày hôm nay 28 tháng 12, đợt không khí lạnh này sẽ tăng cường mạnh hơn.
Và toàn bộ Bắc Bộ và một phần của Bắc Trung Bộ sẽ chuyển rét.
Vùng núi và Trung Du có nơi rét đậm, rét hại.
Khả năng đây sẽ là một trong những đợt rét đậm rét hại với cường độ mạnh nhất trong vòng 10 năm qua.
Mức độ rét đậm rét hại sẽ diễn ra mạnh nhất từ ngày 29 đến ngày 30.
Ngoài không khí lạnh thì còn có hình thế gây mưa ở Bắc Bộ trên diện rộng, có nơi mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ tại khu vực có độ cao 1.500 m có khả năng xuống dưới 0 độ C.
Khả năng Ô Quý Hồ, đèo Pha Đin và Sapa sẽ có mưa tuyết, băng giá và dự báo kéo dài 3 đến 4 ngày.
Nên nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe con người, cây cối, vật nuôi rất lớn.
Bên cạnh đó, trong đợt rét đậm rét hại lần này, bà con ngư dân cũng cần phải hết sức lưu ý.
Gió mạnh và sóng cao khi ra khơi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Bế Văn Huấn, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Rằng, xã Việt Yên.
Huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đào Duy Sơn, sinh năm 1959 và đối tượng Phạm Văn Bảy, sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Mạc Phủ, xã Liên Mạc, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã.
Về tội làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả, ngân phiếu giả, công trái giả.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 69223 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.